Ủy ban Chứng khoán Nhà nước Việt Nam cùng Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA đã khởi động dự án về cải thiện tính công bằng minh bạch cho thị trường cổ phiếu Việt Nam.
Đây là một dự án với mục tiêu dài hạn nhằm tăng năng lực và chất lượng cho thị trường chứng khoán, vốn đang đứng trước nhu cầu đổi mới mạnh mẽ.
Dự án được triển khai đến năm 2022 với các mục tiêu gồm tăng năng lực thanh tra, kiểm tra của cơ quan quản lý, giám sát các trung gian thị trường.
Quản lý tốt hơn các sản phẩm niêm yết và đặc biệt là nâng cao nhận thức về trách nhiệm bảo vệ nhà đầu tư.
Dự án được khởi động trong bối cảnh thị trường chứng khoán Việt Nam đang có sự chuyển đổi mạnh mẽ bằng việc xem xét thông qua luật chứng khoán sửa đổi.
Triển khai đề án phát triển thị trường vốn, hợp nhất hai sở giao dịch chứng khoán Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.